Đột quỵ là nguyên nhân gây tử vong đứng thứ hai sau bệnh lý tim mạch và là nguyên nhân hàng đầu gây tàn phế trên thế giới.
Để giúp người dân hiểu rõ hơn về cách phòng, chăm sóc và điều trị các bệnh lý tai biến mạch máu não.
Trong 2 ngày từ ngày 21 đến ngày 22 tháng 12, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tổ chức chương trình khám.
Và tư vấn miễn phí các bệnh lý tai biến mạch máu não.
Theo thống kê ở Việt Nam, tỷ lệ đột quỵ ngày một gia tăng và trẻ hóa.
Mỗi năm có hơn 230.000 người bị đột quỵ.
Trong 12 năm qua, tỷ lệ đột quỵ não ở người trẻ tăng 50%.
Trong đó những người lạm dụng rượu bia, thuốc lá, chất kích thích, béo phì chiếm nguy cơ cao.
Mặc dù đột quỵ là bệnh gây tử vong và tàn phế cao, nhưng hoàn toàn có thể phòng ngừa được.
Thay đổi lối sống tích cực, có chế độ ăn thích hợp, tăng cường tập thể dục, tập vận động.
Cũng như kiểm soát tốt các yếu tố nguy cơ như đái tháo đường, tăng huyết áp, bệnh tim mạch.
Rối loạn mỡ máu và hút thuốc lá là cách tốt nhất để phòng ngừa đột quỵ não.
Bên cạnh đó, người dân nên đi kiểm tra sức khỏe định kỳ để kịp thời phát hiện những nguy cơ dẫn đến căn bệnh nguy hiểm này.